Tổng cục Đường bộ Việt Nam đề nghị các sở giao thông vận tải, các cục quản lý đường bộ.
Cục Đăng kiểm Việt Nam phối hợp thực hiện, mở đợt cao điểm trong công tác tuyên truyền.
Xử lý vi phạm cơi nới thùng xe để chở hàng quá tải trọng cho phép.
Động thái này thể hiện quyết tâm của Tổng cục Đường bộ trong nỗ lực đẩy lùi triệt để thực trạng trên.
Cụ thể, Tổng cục Đường bộ Việt Nam đề nghị các cơ quan đơn vị mở đợt cao điểm xử lý nghiêm.
Các đơn vị vận tải hàng hóa có sử dụng xe vi phạm về kích thước thùng hàng và chở quá tải trọng quy định.
Tổng hợp danh sách số xe vi phạm gửi Cục Đăng kiểm Việt Nam đề nghị có biện pháp xử lý khi thực hiện việc đăng kiểm định kỳ.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam cũng đề nghị Cục Đăng kiểm Việt Nam chỉ đạo các trung tâm đăng kiểm địa phương.
Có biện pháp kiên quyết xử lý các xe ô tô tải tự đổ, tái vi phạm về kích thước thành thùng.
Công khai danh sách các xe vi phạm, tái vi phạm về kích thước thành thùng xe, có phản hồi về Sở Giao thông Vận tải.
Cục Quản lý Đường bộ và Tổng cục Đường bộ Việt Nam về việc phối hợp xử lý các xe vi phạm, tái vi phạm về kích thước thành thùng xe.